Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng nhận thấy quan hệ hai nước phát triển ngày càng sâu rộng trên mọi lĩnh vực.
Hai bên thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, phối hợp chặt chẽ với các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Việt Nam trân trọng và đánh giá cao chính phủ Nhật Bản đã coi trọng và hợp tác tích cực và hiệu quả với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, chính sách nhất quán của Việt Nam coi trọng việc phát triển quan hệ với Nhật Bản.
Với tư cách là đối tác quan trọng hàng đầu, lâu dài và ủng hộ Nhật Bản có vai trò vị trí xứng đáng trên trường quốc tế.
Đóng góp vào việc xây dựng hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Các cơ quan của Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với Nhật Bản, tổ chức tốt nhất chuyến thăm của Nhật Hoàng và Hoàng hậu tới Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn ngài đại sứ quan tâm kêu gọi, vận động các doanh nghiệp Nhật Bản tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Hướng tới mục tiêu Nhật Bản trở thành nhà đầu tư số một.
Việt Nam. Thủ tướng mong muốn phía Nhật Bản tiếp tục quan tâm, ưu tiên đầu tư vào các dự án cung cấp năng lượng như nhiệt điện.
Điện gió, công nghệ cao thân thiện với môi trường, nông nghiệp công nghệ cao là những lĩnh vực mà Việt Nam đang có nhu cầu phục vụ phát triển.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Ngài Kunio Umeda đã bày tỏ niềm vinh dự được sang nhận nhiệm vụ đại sứ tại Việt Nam.
Khẳng định sẽ nỗ lực hết mình để đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác.
Chiến lược sâu rộng giữa hai nước trên mọi lĩnh vực, nhất là kinh tế, an ninh, quốc phòng và giao lưu nhân dân.
Ngài Đại sứ Kunio Umeda nhấn mạnh, hiện các cơ quan chức năng của Nhật Bản và Việt Nam.
Đang nỗ lực tổ chức cho chuyến thăm Việt Nam của Nhật Hoàng và Hoàng hậu trong thời gian tới.
Trong đó có việc thúc đẩy tiến độ các dự án hợp tác quan trọng giữa hai nước.
Ngài đại sứ cũng mong muốn nhận được sự quan tâm hỗ trợ của Thủ tướng và các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Góp phần gìn giữ, vun đắp tình hữu nghị đặc biệt và quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Hai dân tộc ngày càng đạt được những thành tiệu mới, đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước.